Chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Đến khoảng 7 giờ 50 phút, các đơn vị đã tiếp cận, tìm kiếm, cứu người bị nạn, triển khai chữa cháy.
Khoảng hơn 8 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Bước đầu xác định vụ cháy xảy ra tại căn nhà 3 tầng một tum.
Vụ cháy khiến 4 người tử vong.
Về tài sản, hỏa hoạn làm hư hỏng các vật dụng trong nhà.
Nguyên nhân của vụ việc đang được các cơ quan chức năng khẩn trương làm rõ.
Vâng thưa quý vị, như vậy là liên tiếp xảy ra những vụ cháy nghiêm trọng.
Gây thiệt hại lớn về tính mạng con người trong 2 ngày qua.
Liên quan đến vụ cháy xảy ra vào chiều ngày hôm qua 12 tháng 5.
Tại địa chỉ số 144 Văn Cao, phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Vào tối cùng ngày, Ủy ban nhân dân quận Ngô Quyền đã chính thức thông tin về vụ việc.
Đã có 3 nạn nhân thiệt mạng trong vụ cháy này.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 12 tháng 5, sau khi dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Các lực lượng chức năng đã tiếp tục xử lý, không cho đám cháy bùng phát trở lại.
Đảm bảo an ninh trật tự tại hiện trường.
Lực lượng chức năng đã xác định.
Tại thời điểm xảy ra vụ cháy có 4 người trong căn nhà.
Một người được giải cứu, ba người thiệt mạng, toàn bộ tài sản trong nhà bị cháy.
Ủy ban nhân dân quận Ngô Quyền chỉ đạo các lực lượng chức năng của công an thành phố.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy, xác minh danh tính của các nạn nhân.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 5 đối tượng nằm trong đường dây mua bán, tàng trữ trái phép 14 bánh heroin.
Và hơn 1 kg ma túy tổng hợp mà đơn vị này vừa triệt phá.
Ngày 27 tháng 3, tại khu vực ngã tư phố Thanh Nhàn, Kim Ngưu.
Phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, tổ công tác của công an quận Hai Bà Trưng.
Kiểm tra Phan Thu Hoài, trú tại khu đô thị Vinhomes Ocean Park, huyện Gia Lâm.
Phát hiện thu giữ một hộp giấy bên trong chứa 891,16 gam ketamin.
Tại cơ quan công an, Hoài khai nhận số ma túy trên mua về với mục đích bán lại kiếm lời.
Mở rộng điều tra, công an quận Hai Bà Trưng bắt giữ thêm 4 đối tượng.
Trần Văn Huy, Nguyễn Thị Thanh Huyền, Trần Thị Chiến và Đỗ Duy Phong.
Tổng số vật chứng thu giữ trong vụ án gồm 14 bánh heroin, 69,356 gam ma túy tổng hợp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Phan Thu Hoài, Trần Văn Huy và Nguyễn Thị Thanh Huyền.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy, Trần Thị Chiến về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đỗ Duy Phong về tội tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 6 đối tượng cùng trú tại thành phố Hà Nội và Hà Nam.
Về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá lên đến 50 tỷ đồng một tháng.
Tại cơ quan công an, Đỗ Mạnh Chức, chú thành phố Hà Nội khai nhận là đối tượng cầm đầu tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Chức đã sử dụng điện thoại di động, máy tính cá nhân truy cập vào các trang web cá độ bóng đá agbóng88.com.
Để cá độ và chơi số lô số đề.
Sau đó Chức chia nhỏ các tài khoản, trang bóng cho các đối tượng tham gia cùng cá độ, chơi số lô số đề.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập, cơ quan cảnh sát điều tra xác định.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi ba đến năm hai nghìn hai mươi
Đến thời điểm bắt giữ, các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền 50 tỷ đồng một tháng.
Ngoài khởi tố 6 đối tượng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để khởi tố về tội môi giới mại dâm và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đối với các đối tượng trên và các đối tượng khác có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phan Minh Phương.
Trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra của cơ quan công an, Phan Minh Phương làm việc tại sân bay Chu Lai.
Cuối năm 2019, khi biết Phạm Minh Vương đang làm việc tại sân bay Đà Nẵng.
Muốn xin về sân bay Chu Lai để gần nhà. Phương nói có quen biết các lãnh đạo sân bay Chu Lai.
Nên có thể xin việc cho Vương về sân bay Chu Lai với chi phí là 500 triệu đồng, đưa trước 300 triệu đồng.
Phương hứa muộn nhất là tháng 6 năm 2020 sẽ có quyết định nhận công tác.
Tin tưởng hứa hẹn của Phương nên Vương đã đưa cho Phương 300 triệu đồng.
Tuy nhiên đến đầu năm 2023 vẫn không xin việc được.
Khi Vương đòi tiền lại thì Phương không trả, trốn tránh không gặp và không trả tiền.
Lừa bán hàng online để chiếm đoạt tiền, thủ đoạn không mới nhưng vẫn liên tục có thêm nhiều nạn nhân sập bẫy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đấu tranh làm rõ một nhóm lừa đảo với hơn 300 nạn nhân, số tiền chiếm đoạt lên đến 1 tỷ đồng.
Qua công tác trinh sát trên không gian mạng và nắm tình hình địa bàn.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện một nhóm đối tượng ở xã Ea Tu có nhiều biểu hiện hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã xác lập chuyên án và phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk vào cuộc xác minh điều tra.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã triệt phá thành công ổ nhóm trên.
Tại một phòng trọ ở xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đó là Trần Đình Lập, Trần Đức Thịnh, Lê Bá Kiên, Trần Đình Công và Nguyễn Tiến Quang.
Cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhóm này do Lập cầm đầu.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ các đối tượng mua lại một group trên mạng xã hội Facebook.
Với hơn 33.000 thành viên.
Sau đó sao chép hình ảnh các tài khoản game đột kích của người khác rồi đăng giao bán trên group này.
Khi có người mua và chuyển tiền thành công thì các đối tượng cắt đứt liên lạc, chiếm đoạt tiền. Tụi em dùng tiền đã đi lừa của người khác được để đi mua hai máy tính và anh Thịnh thuê phòng trọ và tụi em đặt máy tính ở phòng trọ và làm việc. Trước khi thực hiện hành vi lừa đảo thì tụi em lên mạng mua một group trị giá 17 triệu đồng. Hàng ngày tụi em dùng những cái Facebook mà đã giả những cái người bán hàng thật và đăng những cái bài bán y đúc những người đó. Nhưng.
Mà thực tế là tụi em không có acc để bán cho người ta.
Tụi em chỉ lợi dụng cái sự uy tín của người ta để thực hiện hành vi lừa đảo của mình thôi.
Khi mà có người mua chuyển tiền xong thì tụi em chặn và không liên lạc với người đó nữa.
Chúng tôi đánh giá đường dây này hoạt động là rất tinh vi.
Có sự cấu kết chặt chẽ giữa các thành viên trong nhóm.
Có sự phân công vai trò nhiệm vụ của từng người.
Các đối tượng là hoạt động liên tuyến, liên địa bàn.
Và bị hại là trải dài qua nhiều tỉnh thành trên khắp đất nước.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Các đối tượng mua một tài khoản group với số tiền là 17 triệu đồng.
Từ tài khoản group này, các đối tượng làm giả các cái Facebook của người cần bán tài khoản game đột kích.
Sau khi làm giả Facebook xong.
Các đối tượng này là đưa vào gờ rúp và đăng bán.
Để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện.
Các đối tượng mua và nhờ người đứng tên tài khoản ngân hàng.
Sau khi người bị hại chuyển tiền vào những tài khoản trung gian này.
Các đối tượng sẽ là chuyển về tài khoản ngân hàng của các đối tượng.
Rồi sau đó rút, chiếm đoạt và tiêu xài.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ nhóm đối tượng này đã lừa bán game đột kích cho hơn 300 người.
Ở nhiều tỉnh thành trong cả nước, chiếm đoạt số tiền khoảng 1 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử cặp vợ chồng.
Bị cáo Nguyễn Thế Anh và Nguyễn Thị Kim Ngân cùng trú tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 19 tháng 3.
Thế Anh và Ngân rủ nhau lên đèo Hải Vân chơi.
Đến đoạn khúc cua tay áo thuộc phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, cả hai vợ chồng dừng xe.
Thấy nhiều người tụ tập, Thế Anh và Ngân đã thực hiện đổi người lái trên xe mô tô.
Sau khi vụ việc được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng đã gây nên bức xúc trong nhân dân.
Trước hội đồng xét xử, các bị cáo thành khẩn thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tòa án nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Thế Anh 18 tháng tù giam.
Và Nguyễn Thị Kim Ngân 12 tháng tù cho hưởng án treo cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đặng Quốc Việt.